Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Bình cho biết, quốc lộ 1A qua tỉnh đi theo đường tránh BOT.
Tại huyện Lệ Thủy và huyện Quảng Ninh và đường tránh thành phố Đồng Hới đã cơ bản thông tuyến.
Cùng với tuyến quốc lộ 1A trên tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh đông qua tỉnh Quảng Bình, nước cũng đã rút.
Tuy nhiên, một số tuyến đường trên địa bàn tỉnh vẫn bị sạt lở ta luy dương và âm, đứt gãy ở nhiều vị trí khác nhau.
Nước đang ngập sâu nhiều đoạn gây tắc đường cục bộ.
Và dự báo trong 24 giờ tới, tỉnh Quảng Bình mưa vẫn còn to nên nguy cơ sụt trượt mái ta luy tại các tuyến đường miền núi vẫn còn diễn biến phức tạp.
Vì vậy, việc lưu thông các tuyến đường chưa thực sự khả quan như mong muốn của người dân và các cấp chính quyền.